Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng vừa tổ chức hội nghị triển khai giải pháp chống buôn lậu.
Vận chuyển trái phép hàng hóa và bảo đảm an ninh trật tự trên vùng biển phía Nam.
6 tháng đầu năm 2019, tình hình hoạt động của các loại tội phạm, hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại trên vùng biển phía Nam.
Cơ bản được kiểm soát, không xảy ra điểm nóng. Tuy nhiên vẫn tiềm ẩn nguy cơ diễn biến phức tạp, đặc biệt là mặt hàng xăng dầu.
Chỉ huy Bộ Tư lệnh Biên phòng lưu ý, các đơn vị cần tăng cường quản lý chống buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển xăng dầu, hàng hóa trái phép.
Khi phát hiện hoạt động của các đối tượng bảo kê hoặc các biểu hiện tiêu cực, không lành mạnh, báo ngay cho các cơ quan, đơn vị bộ đội biên phòng.
Để kịp thời xử lý, tạo môi trường cạnh tranh lành mạnh, góp phần giữ gìn an ninh trật tự vùng biển.